các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Mức thuế chống bán phá giá tạm thời này được áp dụng với hàng hóa bị điều tra từ Trung Quốc là 21,4% đối với sản phẩm ghế và 35,2% đối với sản phẩm bàn.
Việc Bộ Công Thương áp dụng mức thuế chống bán phá giá tạm thời này được coi là biện pháp kịp thời nhằm bảo vệ và giảm thiểu thiệt hại cho ngành sản xuất trong nước.
Kết quả điều tra cho thấy ngoài việc bán phá giá thì lượng nhập khẩu hàng hóa bị điều tra gia tăng cả về tuyệt đối và tương đối.
So với tổng lượng tiêu thụ nội địa và sản lượng hàng hóa tương tự của ngành sản xuất trong nước là nguyên nhân chính gây ra thiệt hại đáng kể đối với ngành sản xuất trong nước.
Hiện thuế chống bán phá giá tạm thời có hiệu lực sau 15 ngày kể từ ngày quyết định được ban hành và thời gian áp dụng là 120 ngày.
Ngoài ra, Bộ Công Thương sẽ tiếp tục làm việc với các bên liên quan để thu thập thông tin nhằm đánh giá tác động toàn diện của vụ việc đến các bên liên quan để đưa ra kết quả cuối cùng về vụ việc.
Cục Thuế tỉnh Nghệ An mới đây vừa ra quyết định xử phạt đối với công ty cổ phần khoáng sản Á Châu do vi phạm hành chính về thuế với số tiền lên đến 975 triệu đồng.
Nguyên nhân là do khoáng sản Á Châu đã khai sai, dẫn đến thiếu số tiền thuế phải nộp theo quy định và sẽ không có tình tiết tăng nặng và tình tiết giảm nhẹ kèm theo.
Hình thức xử phạt đối với khoáng sản Á Châu là phạt 20% trên số thuế khai sai, khai thiếu số tiền 143 triệu đồng.
Doanh nghiệp bị truy thu số tiền thuế thu nhập doanh nghiệp 716 triệu đồng.
Số tiền chậm nộp đối với số tiền khai sai là gần 116 triệu đồng.
Tổng cộng, khoáng sản Á Châu bị truy thu, phạt vi phạm hành chính và tiền chậm nộp lên đến 975 triệu đồng.
Ngày 4 tháng 10, Tổng cục Hải quan công bố 9 tháng đầu năm, số thu ngân sách nhà nước từ hoạt động xuất nhập khẩu đạt hơn 328.800 tỷ đồng, tăng 14,7% so với cùng kỳ năm ngoái.
Thu ngân sách trong nước từ hoạt động xuất nhập khẩu tháng 9 năm 2022 đạt 31.
tổng cộng khoáng sản á châu bị truy thu phạt vi phạm hành chính và tiền chậm nộp lên đến chín trăm bảy mươi năm triệu đồng tăng mười bốn bảy so với cùng kỳ năm ngoái
Trong tháng 9 đầu năm, tổng trị giá xuất nhập khẩu hàng hóa của Việt Nam ước đạt 58,73 tỷ đô la Mỹ, giảm gần 11% so với tháng trước.
Trong đó, tổng trị giá xuất khẩu ước đạt 29,93 tỷ đô la Mỹ, giảm 14,3%.
Và tổng trị giá nhập khẩu ước đạt 28,8 tỷ đô la Mỹ, giảm 7,3%, tương ứng giảm 2,26 tỷ đô la Mỹ.
Tổng trị giá xuất nhập khẩu của cả nước trong 9 tháng năm 2022 ước tính đạt 558,52 tỷ đô la Mỹ, tăng 15,1%, tương ứng tăng 73,32 tỷ đô la Mỹ về số tuyệt đối so với cùng kỳ năm 2021.
Trong đó, tổng trị giá xuất khẩu ước đạt 282,52 tỷ đô la Mỹ.

Và tổng trị giá nhập khẩu ước đạt 276 tỷ đô la Mỹ, tăng 13%, tương ứng tăng 31,68 tỷ đô la Mỹ.
Còn trong chiều ngày 4 tháng 10 tại thành phố Hồ Chí Minh, sự kiện Ngày sản phẩm công nghệ tài chính đổi mới Finnovative Day chính thức khởi động.
Diễn đàn lần đầu tiên được tổ chức sẽ quy tụ lãnh đạo những tập đoàn tiên phong trong lĩnh vực fintech.
Kỳ vọng gợi mở những xu hướng mới trong năm.
Báo cáo thị trường công nghệ dịch vụ tài chính Việt Nam năm 2021, Việt Nam có 156 công ty hoạt động, tăng 255% so với năm 2020.
Ngay sau giãn cách xã hội, công nghệ dịch vụ tài chính cũng chứng kiến đà phục hồi đáng kể.
Với số đăng ký tuyển nhân sự 9 tháng đầu năm 2022, JobHopin ghi nhận tăng 55% so với cùng kỳ năm 2021.
Tuy nhiên, dòng vốn đầu tư vào fintech tại các quỹ.
Còn khiêm tốn do vướng một số chính sách giấy phép hoạt động mô hình theo công nghệ mới.
Do đó, Finovate Product Day mùa đầu tiên sẽ mang lại quan điểm từ những đơn vị fintech tiên phong.
Phần lớn là những tập đoàn đầu ngành ngân hàng, bảo hiểm, công nghệ thanh toán để khai phá tiềm năng tại Việt Nam.
Những cái diễn giả mà là mang tầm cỡ quốc tế từ Nhật, từ Singapore, từ Mỹ, từ Thái Lan, để Hàn Quốc nữa.
Để mà về cùng với các gọi là lãnh đạo những cái là đầu ngành trong ngành financial service tại Việt Nam.
Trong đó là có từ banking cho đến là insurance, cho đến các cái professional service khác như là.
Stock brokerage hay là các ngành kiểm toán để cùng nhau và chia sẻ về những sản phẩm họ xây dựng để đặt.
Biệt, rất là khác biệt cho thị trường Việt Nam. Ngày công nghệ dịch vụ tài chính Finovate.
Product Days năm 2022 sẽ diễn ra vào ngày 12 tháng 10 tại Gem Center, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Các tác động kinh tế như lạm phát, Fed nâng lãi suất đã kèm theo giá nguyên liệu đầu vào cô tông cho ngành may mặc biến động theo chiều tăng.
Thách thức này buộc doanh nghiệp sản xuất tăng tỷ trọng nguyên liệu nội địa, tránh ảnh hưởng đà leo thang của giá đô la Mỹ.
Đồng thời giúp giảm thiểu thiệt hại tài chính của xu hướng sụt giảm đơn hàng may mặc đến giữa năm 2000.
Ghi nhận hiện tại, giá các loại nguyên liệu đã tăng gần 30%. Phần lớn các doanh nghiệp sản xuất kéo sợi.
Đều phải nhập khẩu nguyên liệu bông từ nước ngoài. Để sản xuất dệt may xuất khẩu, mỗi năm Việt Nam.
Nhập khẩu khoảng 4 tỷ đô la Mỹ bông các loại. Trong 8 tháng đầu năm nay, toàn ngành đã nhập khẩu khoảng
Tỷ đô la Mỹ bông, chưa kể sơ và sợi các loại.
Ngành kéo sợi Việt Nam nói chung hiện giờ nó đang rất là khó khăn. Các nguyên nhân là do lạm phát, nhu cầu về hàng may mặc nó bị giảm.
Đó là tôi nghĩ là nguyên nhân chính. Vì vậy nên nó sẽ kéo theo là toàn bộ chuỗi cung ứng nó bị ảnh hưởng, trong đó có cà bông.
Theo các cái khảo sát của tôi đối với các nhà máy sợi Việt Nam, lượng tồn kho đang tăng rất là cao.
Vì vậy nên một số nhà máy họ đã giảm cái vấn đề sản xuất, dẫn đến là cái vấn đề lượng bông nhập khẩu nó cũng bị giảm.
Bất cứ một cái ngành công nghiệp nào cũng phải chịu một áp lực của cái luật chơi toàn cầu.
Cái luật chơi ở đây là cái luật chơi trên cơ sở rằng chúng ta phải điều chỉnh xu thế và hội nhập của cái việc là nguyên liệu đầu vào.
Cái việc ảnh hưởng giá lên giá xuống là một điều tất yếu, nhưng cái điều quan trọng nhất là chúng ta có đáp ứng được yêu cầu mà cái thách thức của thị trường lên xuống hay không.
Bài toán giá nguyên liệu của doanh nghiệp dệt may còn đến từ chi phí logistics dội lên đột ngột.
Hiện nay mỗi container trọng lượng từ 12 đến 15 tấn vận chuyển từ các tỉnh phía Nam ra cơ khẩu biên giới phía Bắc.
Có giá khoảng 100 triệu đồng mỗi xe.
Để giảm tải các áp lực cho doanh nghiệp, đề xuất xây dựng kho ngoại quan dự trữ bông để sản xuất cô tông tại Việt Nam.
Giúp các doanh nghiệp rút ngắn được thời gian, giảm áp lực về vốn chi phí là giải pháp được đánh giá cao.
Kho ngoại quan nó sẽ giúp rất là nhiều cho các doanh nghiệp.
Nhưng mà để nó tiến hành được, nó phải bao gồm rất là nhiều các cái giải pháp đi kèm, đặc biệt là các giải pháp về chính sách của phía nước nhập khẩu.
Phải có những cái ưu đãi về sách tài khóa.
Thuế quan phía Mỹ chúng tôi cũng yêu cầu họ là thành lập một cái kho ngoại quan ở đây.
Họ cũng đã đưa bông vào thử rồi.
Nhưng mà khi mà đưa bông vào thì bông nó không luân chuyển.
Thì vì vậy nên nó sẽ đối với cái nhà xuất khẩu họ sẽ bị gặp khó khăn.
Nên cái rủi ro nó đã nằm hết vào nhà xuất khẩu.
Từ chính sách vĩ mô, chính sách vi mô chúng ta vẫn chưa giải quyết được.
Các doanh nghiệp cũng cần xem xét tính đến các giải pháp mang tính chiến lược như chủ động nguồn nguyên liệu trong nước.
Không phụ thuộc quá nhiều vào nguyên liệu nhập khẩu.
Bên cạnh đó, tận dụng các hiệp định mà Việt Nam đã ký để có thể hưởng một số ưu đãi về thuế quan.
Cũng được cho phần nào giúp doanh nghiệp có thể vượt qua các thách thức về giá như hiện tại. Chúng ta là một cái nước mà không có bông, và chúng ta phải nhập khẩu bông toàn bộ, và chúng ta bắt đầu là có những cái nhà máy sản xuất xơ cây gai xanh. Thì bây giờ đây là một cái sản lượng tương đối là tốt và cũng là một cái dòng sợi mà cả thế giới người ta cũng đang rất rất là đánh giá rất là cao cái việc ngành dệt may Việt Nam đã có những cái sản phẩm xơ từ cây gai xanh. Cái nguyên liệu đầu vào nó là một cái then chốt của công nghiệp phát triển dệt may. Thì nguyên liệu chúng ta có thể chủ động được, nhưng còn vấn đề từ nguyên liệu đó nó ra được các cái sản phẩm sợi các loại rồi dệt nhuộm thì đấy là một cái bước thứ hai mà nhiệm vụ ngành dệt may Việt Nam đang phải bước trong cái giai đoạn thời gian tới. Theo dự báo, ngành may.
Mặt nói chung cũng như ngành kéo sợi sẽ có những khó khăn nhất định đến đầu năm 2023. Thách thức về giá là bài toán khó không chỉ cho các doanh nghiệp sản xuất.
Kéo sợi ngành may mặc mà còn cho cả cơ quan chức năng quản lý.
Mục tiêu xuất khẩu 44 tỷ đô la Mỹ trong năm nay hiện tại vẫn khá lạc quan.
Tuy nhiên, các đơn hàng đã sụt giảm mạnh nửa đầu năm 2023 so với cùng kỳ trước dịch bệnh Covid-19.
Nên doanh nghiệp trong ngành cần thích ứng vấn đề chi phí từ bây giờ để không bị động.
Lăng mạ, xúc phạm luật sư, thậm chí gửi tin tặc đe dọa tính mạng của gia đình người bào chữa.
Những vụ việc xảy ra trong thời gian qua phản ánh góc khuất nguy hiểm của công việc này.
Càng đối mặt nguy hiểm, càng yêu cầu những người làm nghề phải vững tinh thần.
Không lung lay trước những tác động dư luận mạng xã hội, đảm bảo mọi lập luận đúng quy định pháp luật Việt Nam.
Trường hợp luật sư Nguyễn Thị Huyền Trang bảo vệ cho người chồng trong cả ba phiên tòa sơ thẩm.
Phúc thẩm và giám đốc thẩm trong một vụ xử ly hôn.
Vì phía người vợ cho rằng phán quyết của tòa án không thỏa đáng.
Gây bất lợi cho người vợ trong việc giành quyền nuôi con và phân chia tài sản.
Chị đã bị phía gia đình người vợ viết đơn thư có nội dung vu khống, xúc phạm nặng nề với chị.
Hay gần đây, một vụ việc mâu thuẫn tranh chấp trong vấn đề tiền bạc.
Sự việc còn đang được các cơ quan chức năng xem xét xử lý.
Thì chị liên tục bị người liên quan trong vụ việc nhắn tin nhục mạ đe dọa.
Khi tôi bảo vệ là cho thân chủ của mình.
Thì được coi là quy định của pháp luật nó quy định như thế nào.
Thì mình theo đúng những cái quy định của pháp luật để mình bảo vệ.
Mình chỉ muốn được là mong mong muốn là pháp lý được thực thi.
Tuy nhiên phía bên kia thì họ không nghĩ như thế.
Và họ nghĩ rằng là do luật sư của phía đối trọng là làm cho họ phải bị thua.
Và họ không đạt được cái kết quả.
Thì họ có những cái lời lẽ xúc phạm đến nhân phẩm, danh dự của nghề luật sư.
Cho nên là họ càng làm như thế.
Thì cái mối quan hệ đó nó càng xấu đi.
Và cái kết quả cuối cùng thì vẫn cứ phải tuân theo.
Pháp luật chứ không phải là vì sợ họ đe dọa mà cái bản án.
Hay là cái phán quyết của cơ quan tiến hành tố tụng có thể sai đi.
Tương tự đối với luật sư Trần Quốc Vũ.
Trong một vụ ly hôn chia tài sản, anh làm luật sư bảo vệ cho người vợ.
Vụ án chưa xử, thấy những chứng cứ bất lợi cho thân chủ.
Luật sư Vũ đã thẳng thắn chia sẻ với người vợ.
Thì người con của bà này quay sang mạt sát luật sư.
và còn đăng thông tin sai sự thật lên Facebook cá nhân.
Bêu xấu thanh danh của anh.
thì mình làm đúng kiểu
Cái quyền hạn trách nhiệm của luật sư thôi.
Còn cái việc phán quyết là do các cơ quan chức năng.
Và khi tuyên án là do tòa án họ tuyên.
Họ cho rằng chính luật sư là cái nguyên nhân khiến họ bị như vậy.
Chính luật sư khiến họ là bị tù tội.
Nhưng cái đó là hoàn toàn không đúng.
Có thể nói, nghề luật sư bị xúc phạm danh dự nhân phẩm.
Thậm chí là đe dọa an toàn đã là chuyện rất thường xuyên.
Tuy nhiên hiện nay chưa có những quy định pháp luật.
Trong trường hợp luật sư bị đe dọa, xúc phạm, hành hung.
Ảnh hưởng đến sức khỏe và tính mạng.
Tại Bộ luật Hình sự nên sửa đổi và bổ sung có thêm một cái chương.
Hoặc là một cái điều để có những cái quy định cụ thể.
Nếu như luật sư là bị xâm phạm về sức khỏe.
Vừa rồi là những nội dung trong thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ Giang Thái xin kính chào và hẹn gặp lại.